Vào sáng ngày hôm nay, chính quyền địa phương phường Phổ Vinh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đang tiếp tục tìm kiếm hai nạn nhân bị nước biển cuốn trôi mất tích tại vùng biển Nam Phước, phường Phổ Vinh.
Trước đó vào chiều tối ngày hôm qua, cháu Huỳnh Nguyễn Trọng Hiếu 14 tuổi và Huỳnh Vân Huy Long 15 tuổi.
Đều trú tại phường Phổ Vinh đi tắm biển thì xảy ra đuối nước và bị nước cuốn trôi.
Chính quyền địa phương cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ chức tham gia tìm kiếm. Do thời tiết xấu, sóng to gió to cho nên việc tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Và đây là bãi tắm tự phát của người dân, không có hệ thống cảnh báo nguy hiểm và lực lượng cứu hộ tại chỗ.
Và hiện nay lực lượng cứu hộ vẫn đang tiếp tục công tác tìm kiếm.